Trong 4 tháng đầu năm, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khám phá 1.042 vụ, 2.666 người vi phạm pháp luật về ma túy.
Tăng trên 50% số vụ và số đối tượng so với cùng kỳ năm ngoái.
Tại buổi họp báo thường kỳ tháng 4, Thượng tá Nguyễn Thăng Long, Phó trưởng phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thông tin về tình hình an ninh trật tự thành phố Hồ Chí Minh trong 4 tháng đầu năm.
Theo Thượng tá Nguyễn Thăng Long, từ đầu năm 2024, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đồng loạt các biện pháp phòng ngừa tấn công.
Trấn áp các loại tội phạm và giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Cụ thể, đã kéo giảm 2,47% tội phạm trật tự xã hội so với cùng kỳ, khám phá 1.148 vụ, bắt 2.095 đối tượng.
Trong đó, công tác khám phá án giết người, cướp tài sản đạt tỷ lệ 100%, khám phá án cướp giật trên.
90%. Đại diện công an thành phố.
Hồ Chí Minh cũng thông tin, tội phạm về ma túy trên địa bàn thành phố tiếp tục diễn biến phức tạp trong những tháng đầu năm.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã thu giữ trên 556 kg ma túy các loại cùng nhiều loại công cụ, phương tiện của các đối tượng có liên quan.
Về tình hình tội phạm lừa đảo trên không gian mạng, Thượng tá Nguyễn Thăng Long thông tin, qua quá trình theo dõi, nắm tình hình.
Công an thành phố Hồ Chí Minh cơ bản xác định các đối tượng thường tạo lập các website, trang, hội nhóm để dụ dỗ, lôi kéo người dân tham gia các hoạt động phạm tội.
Chuyển dịch, sử dụng địa bàn, hạ tầng công nghệ viễn thông tại Việt Nam để tổ chức, điều hành các hoạt động phạm tội xuyên quốc gia như đánh bạc.
Cá cược thể thao, truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động chỉ đạo các đơn vị địa phương tăng cường phòng ngừa, đấu tranh, phát hiện, xử lý các hoạt động sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi phạm tội.